Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Y tế đã có hướng dẫn chuyên môn thực hiện theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Căn cứ vào đó, nhiều nơi đang xem xét mở cửa, phục hồi sản xuất đi lại.
Tháng 11 cũng chưa thể bình thường mới.
Đề cập vấn đề tp hcm trở lại bình thường mới.
Bên lề hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố khóa 11 ngày 14 tháng 10.
Chủ tịch ubnd tp Phan Văn Mãi nhận định.
Có thể đến tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh cũng chưa thể bình thường mới.
Người đứng đầu chính quyền thành phố cho rằng để triển khai nghị quyết 128 của chính phủ.
Thành phố phải đánh giá cấp độ dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Từ hướng dẫn này, thành phố sẽ cập nhật và cần thiết thì điều chỉnh một số điểm.
Trong các bộ tiêu chí hoạt động trong các ngành chưa phù hợp.
Tuy vậy, người đứng đầu thành phố cũng thẳng thắn nhìn nhận.
Không ai có thể nói trước được điều gì khi dịch bệnh luôn diễn biến phức tạp và khó lường.
Đến thời điểm này, dù tình hình dịch tại tp hcm đã cải thiện.
Và đạt được những thành quả nhất định, chưa thể khẳng định là đã bền vững hay chưa.
Ông Mãi cho biết, không thể nói khoảng thời gian nhất định nào thành phố bình thường mới.
Điều này phụ thuộc vào công tác kiểm soát dịch bệnh của thành phố.
Ngay cả khi hiện nay diễn tiến dịch đang theo chiều hướng thuận lợi.
Thì tháng 11, thành phố vẫn chưa thể trở lại bình thường mới hoàn toàn.
Rõ ràng nếu căn cứ vào các tiêu chí được Bộ Y tế hướng dẫn.
Về tỷ lệ mắc trên 100 dân trên một tuần.
Tp hcm đang nằm ở vùng cam, gấp 2 nguy cơ cao.
Nhưng nếu phân loại cấp độ dịch đến quy mô xã, phường hoặc nhỏ hơn.
Có thể nhiều địa bàn ở cấp quận, huyện, phường, xã có thể đạt mức độ 1 vùng xanh.
Điều này cho thấy dù nhiều địa phương cấp quận, phường có thể kiểm soát được dịch.
Nhưng bình diện chung, thành phố vẫn thuộc diện nguy cơ cao.
Chưa kể sau 2 tuần nới lỏng giãn cách từ ngày 1 tháng 10.
Tâm lý người dân vẫn còn khá e rẻ.
Tình trạng thiếu hụt lao động, chuỗi cung ứng chưa ổn định, khách hàng thưa thớt.
Không ít cơ sở kinh doanh tại tp hcm gặp nhiều trở ngại.
Trong việc mở cửa hoạt động, đặc biệt là các cơ sở kinh doanh dịch vụ thương mại.
Chị Thanh Lam, chủ một cơ sở thẩm mỹ tại quận Phú Nhuận cho biết.
Dù thành phố đã cho phép các cơ sở thẩm mỹ hoạt động trở lại.
Nhưng từ đầu tháng 10 đến nay, cửa hàng của chị vẫn chưa mở.
Vì còn e ngại vấn đề dịch bệnh.
Chị Lam cho hay, cửa hàng của mình có diện tích nhỏ.
Nên việc mở lại trong thời điểm này mình chưa an tâm.
Với lại nhà mình còn có con nhỏ, đều chưa được tiêm vaccine.
Mình không lo bản thân thì cũng phải lo đến các con.
Khi nào con được tiêm vaccine và thành phố ổn định hơn, mình mới quyết định mở cửa.
Dù đã mở cửa hoạt động nhưng anh Quốc Khánh.
Chủ một phòng tập gym tại quận Bình Thạnh cho biết.
Mỗi ngày chỉ đón 7 đến 12 khách đến tập để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Vì vậy doanh thu chỉ đủ trả tiền mặt bằng.
Anh Khánh bộc bạch, tiền mặt bằng hơn 20 triệu đồng.
Dù dịch đã được giảm 50% nhưng vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Dù lo ngại dịch bệnh nhưng vẫn phải mở cửa để duy trì được kinh tế.
Và giữ khách hàng cũ trước đó.
Dạo quanh các con đường quy tụ nhiều cửa hàng ăn uống.
Như Phan Xích Long, quận Phú Nhuận.
Hiện chỉ có ít cửa hàng mở cửa phục vụ mang về.
Đa số là các quán cà phê.
Chị Thu Hằng, nhân viên một cửa hàng kinh doanh F&B.
Trên đường Phan Xích Long cho biết.
Đặc thù của chuỗi là bán hàng ăn tại chỗ.
Hiện nay chỉ mở bán mang đi nên lợi nhuận hầu như không có.
Chị Hằng cho biết, do ngừng kinh doanh trong thời gian qua.
Nên khi mở cửa hoạt động, cửa hàng đã cắt giảm tối đa số lượng nhân viên.
Bán mang về chỉ là liệu pháp cầm cự.
Để có nguồn tiền chi trả mặt bằng đắt đỏ hàng tháng.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa y tế công cộng.
Nguyên Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Y Dược Tp hcm.
Dự đoán trong khoảng 2 tháng.
Tp hcm sẽ không gặp vấn đề gì lớn về dịch bệnh.
Bởi người dân vừa được tiêm chủng vaccine.
Tỷ lệ tiêm chủng mũi 1 đạt 98.
Và mũi hai đạt bảy mươi bốn.
Và người dân vẫn còn có sự dè dặt khi ra đường.
Tuy nhiên, theo ông Dũng, trong thời gian trên.
Nếu không được kiểm soát tốt.
Có thể tình hình dịch bệnh sẽ quay lại.
Nguyên nhân có thể do độ miễn dịch của một số người giảm.
Hoặc do chủ quan khi thực hiện 5K.
Kinh nghiệm cho thấy cứ sau một trận dịch lớn.
Nếu không được kiểm soát tốt.
Dịch bệnh sẽ bùng phát trở lại.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cảnh báo.
Kiểm soát tốt ở đây.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Phải khuyến cáo người dân tuân thủ các biện pháp 5K.
Ngành y tế phải chuẩn bị thuốc, số giường, oxy.
Phân tuyến y tế cơ sở.
Cũng cần có hệ thống giám sát dịch tễ.
Phát hiện sớm người có nguy cơ xử lý sớm.
Nghiên cứu đánh giá trên nhóm nguy cơ cao.
Gồm bệnh nền, lớn tuổi.
Có cần phải tiêm vaccine tăng cường hay không.
Ông Dũng cũng cho rằng.
Trạng thái bình thường mới hiểu ở góc độ dịch tễ học.
Đôi lúc vẫn phải hạn chế.
Như là phong tỏa, giãn cách.
Vì sự an toàn chung.
Tuy vậy, nếu tiêm chủng đầy đủ.
Người dân có sự hiểu biết nhất định.
Việc mắc bệnh phần lớn do chính mỗi người.
Không còn là sự tác động từ bên ngoài nhiều.
Do đó, sự hạn chế trở nên tối thiểu.
Và phụ thuộc vào tình hình thực tế.
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng cho biết.
Cuộc sống không thể như cũ là gặp nhau thoải mái.
Mà phải hạn chế giữ khoảng cách một thời gian.
Việc này không quá áp đặt.
Mà do chính bản thân mỗi người ý thức thực hiện.
Cùng với việc mở cửa, bắt đầu cuộc sống.
Trong trạng thái bình thường mới.
Thì mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề xuất.
Trường ở Cần Giờ học lại.
Từ ngày 20 tháng 10.
Đây là hai trường học đầu tiên của thành phố.
Được đề nghị cho học lại.
Chính phủ vừa có nghị quyết bổ sung.
Nhóm người lao động khó khăn do dịch covid mười chín.
Được nhận hỗ trợ từ gói 26.000 tỷ.
Ngày 14 tháng 10, Sở Y tế tp hcm.
Sở Giáo dục Đào tạo cùng với Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ.
đã thống nhất đề xuất cho các khối lớp một hai sáu chín mười hai
thuộc trường tiểu học Thạnh An.
Và trung học cơ sở, trung học phổ thông Thạnh An.
Thí điểm dạy học trực tiếp vào ngày 20 tháng 10.
Đối với các em học sinh.
Của các trường còn kẹt lại.
Ở các tỉnh thành khác theo quy định chống dịch.
Chưa trở về địa phương sẽ tiếp tục.
Tổ chức học trực tuyến cho các em.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hữu Hưng.
Đề nghị trước mắt các khối.
Đi học trước.
Nhà trường cũng cần phải bổ sung phương án.
Khi học sinh các khối khác đi học.
Việc tổ chức học cần phải được đánh giá lại.
Sau 2 tuần thực hiện để điều chỉnh các phương án.
Phù hợp với tình hình.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng cần đẩy mạnh truyền thông.
Đến phụ huynh và học sinh.
Về các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Công tác phối hợp với trường.
Hướng dẫn học sinh cách đeo, tháo khẩu trang đúng cách.
Quy trình xử lý khi phát hiện f.
Đoàn kiểm tra đề nghị các trường.
Hoàn chỉnh lại nội dung phương án phòng chống dịch.
Theo góp ý để đảm bảo an toàn.
Ở mức cao nhất khi đón học sinh trở lại.
Sở Y tế giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố tham gia hỗ trợ góp ý chuyên môn.
Cho các phương án vì đây là mô hình.
Thí điểm của thành phố.
Tại hội nghị, cử tri Tp Hcm tiếp tục.
Nêu ý kiến về những bất cập trong việc.
Tổ chức dạy học trực tuyến, nhất là.
Với các em học sinh cấp 1 đề nghị.
Sớm tiêm vaccine cho trẻ em để các em.
Sớm trở lại trường học.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp hcm.
Cho biết hiện nay thành phố đang.
Đứng trước nhiều thách thức trong tổ chức.
Dạy và học cho học sinh, nhấn mạnh.
Thành phố không thể chấp nhận rủi ro.
Để các em học trực tiếp khi dịch bệnh.
Còn diễn biến phức tạp.
Theo kế hoạch dự kiến, thành phố vẫn phải.
Học trực tuyến trong học kỳ 1 nếu tình hình.
Cải thiện thì sẽ dần trở lại học trực tiếp.
Vào học kỳ 2. Tuy nhiên, trong.
Thời gian tới, nếu địa phương nào đã.
Kiểm soát ổn định được dịch thì có thể.
Tổ chức học trực tiếp sớm hơn.
Chủ tịch ubnd tp hcm cũng cho biết.
Thành phố đã liên tục đề nghị.
Bộ Y tế có kế hoạch tổ chức tiêm vaccine.
Cho trẻ em. Hiện nay, vaccine.
Pfizer có thể tiêm cho trẻ em từ.
Tuổi và vaccine của Cuba.
Có thể tiêm cho trẻ em từ 2 tuổi trở lên.
Ông Mãi cho biết thành phố.
Đã đề nghị Bộ Y tế cho phép.
Được tiêm vaccine sớm cho trẻ em.
Kể cả thành phố có thể sử dụng quỹ vaccine.
Của thành phố để mua vaccine tiêm cho trẻ em.
Nếu không tiêm đầy đủ thì có.
Thể tiêm cho trẻ em có nguy cơ.
Để đảm bảo an toàn cho các em khi trở lại trường học.
Thưa quý vị và các bạn.
Dù hiện tại cả nước ta đang trong.
Những ngày bình thường mới, một số địa phương.
Trẻ em được đến trường.
Nhưng để đẩy dịch Covid hoàn toàn.
Vẫn cần có sự đồng lòng, chung tay.
Cùng nhìn về một hướng của tất cả các tầng lớp nhân dân.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.